Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra và đề nghị truy tố 54 bị can trong vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong vụ trục lợi từ chuyến bay giải cứu xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Trong đó có 21 bị can bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ. Đáng chú ý trong số này có hai cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao là Tô Anh Dũng và Vũ Hồng Nam.
Bị can bị đề nghị truy tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba bị can bị đề nghị truy tố về hành vi đưa hối lộ.
Bốn bị can bị đề nghị truy tố về tội môi rời hối lộ.
Bị can bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội đưa hối lộ, truy tố một bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phan Công Sáng.
Đặng Quang Nam, Đặng Thế Khánh đều trú tại tỉnh Hà Tĩnh về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày 23 tháng 3, hàng chục chiến sĩ công an đã đồng loạt tấn công bắt và khám xét khẩn cấp ba đối tượng trên.
Thu giữ nhiều tăng vật và hung khí nguy hiểm.
Bước đầu xác định từ đầu năm 2018, ba đối tượng đã mua tài khoản chuyên dùng để quản lý dịch vụ tài chính trên trang web mecas vn.
Thực hiện các hoạt động cho vay lãi nặng, mức lãi suất giao động từ 3 đồng một triệu một ngày cho đến 5 đồng một triệu một ngày.
Sáng đứng sau cung cấp vốn, mở cửa hàng cầm đồ và giao cho Nam trực tiếp cho vay, thu lãi trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh, Đức Thọ, Can Lộc.
Còn Khánh cho vay trên địa bàn Cẩm Xuyên, Thạch Hà.
Đến nay các đối tượng đã thực hiện gần 1 lượt cho vay, tổng số tiền cho vay là 19,1 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 600 triệu đồng.
Cũng liên quan đến hoạt động tín dụng đen, Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt xóa một băng nhóm tội phạm cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự tại thị trấn Sao Vàng, huyện Thọ Xuân do Hoàng Đình Dụng trú tại khu phố 2 thị trấn Sao Vàng cầm đầu.
Với lãi suất cắt cổ từ 3.000 cho đến 4.000 đồng một triệu một ngày, ba đối tượng trên đã cho nhiều cá nhân trên địa bàn thị trấn Sao Vàng.
Huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vay tiền và thu lợi bất chính gần 300 triệu đồng.
Hiện công an huyện Thọ Xuân đã tạm giữ hình sự ba đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đồng thời điều tra và mở rộng vụ án.
Khi đang thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người đi đường, đối tượng Lý Trung Hiếu sinh năm 1989, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận trong 3 tháng đã thực hiện 7 vụ cướp giật tài sản tại thành phố Bắc Giang và thành phố Bắc Ninh.
Hiếu là đối tượng nghiện ma túy đã có 4 tiền án về các tội cướp giật tài sản, đua xe trái phép, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và mua bán trái phép chất ma túy.
Và hai tiền sự về hành vi gây dối trật tự công cộng và trộm cắp tài sản.
Hiện công an thành phố Bắc Giang đã tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong quý 1 năm 2023, lực lượng Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã phát hiện hơn 750.000 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1.300 tỷ đồng, trong đó vi phạm nồng độ cồn chiếm 20,6% trong số tổng vi phạm.
Tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí với cùng kỳ năm 2022.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 750.105 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Trong đó trên tuyến đường bộ xử lý gần 737 trường hợp, phạt tiền trên 1.300 tỷ đồng, trên 151,7 nghìn trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 20,6% bị xử lý.
Lực lượng chức năng phát hiện 472 lái xe dương tính với chất ma túy, chiếm
tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai